Trên địa bàn xã Nghĩa Thái, huyện Tân Kỳ vừa xảy ra một vụ án mạng khiến cho một người tử vong.
Ba người khác bị thương. Công an huyện Tân Kỳ đang phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Nghệ An.
Khám nghiệm hiện trường điều tra nguồn nhân vụ án mạng này.
Theo thông tin ban đầu cho biết, vào khoảng 4 giờ sáng nay, đối tượng Lương Văn Thảo.
Chú tại xóm Văn Giang, xã Nghĩa Thái, bất ngờ cầm dao chém chú họ bị trọng thương.
Sau đó Thảo tiếp tục sang chém hai vợ chồng nhà hàng xóm.
Chưa dừng lại, sau khi vứt dao, đối tượng Lương Văn Thảo tiếp tục sang một nhà hàng xóm khác.
Dùng bơm hơi để đánh một người phụ nữ bị thương.
Vụ án mạng đã khiến cho một người tử vong tại chỗ, ba người bị thương nặng, được đưa bệnh viện cấp cứu.
Được biết đối tượng Lương Văn Thảo trước đây có biểu hiện của bệnh hoang tưởng và đã được gia đình đưa đi chữa trị.
Công an huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Trần Quốc Toản.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và vũ khí quân dụng.
Đối tượng Trần Quốc Toản bị bắt khi đang tàng trữ trong túi quần một gói ma túy heroin.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của đối tượng, lực lượng công an phát hiện trong tủ gỗ tại phòng khách.
Có một khẩu súng, 99 viên đạn các loại.
Tại cơ quan công an, Toản khai nhận đã mua gói ma túy trên của một người đàn ông không rõ tên tuổi, địa chỉ.
Với giá 200.000 đồng mang về để sử dụng.
Khẩu súng và số đạn đối tượng cất giấu tại nơi ở với mục đích là dùng để săn bắn thú rừng.
Công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang đang tiến hành điều tra xử lý đối với 13 đối tượng.
Có liên quan đến hành vi tổ chức sử dụng và sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó vào đêm ngày 11 tháng 7, Công an thị xã Cai Lậy đã bắt quả tang Nguyễn Quốc Bảo.
Và Trần Nguyễn Việt Thành cùng với 11 đối tượng khác đang sử dụng trái phép chất ma túy tại nhà của Bảo.
Lực lượng công an đưa các đối tượng về trụ sở để tiến hành làm việc.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận Nguyễn Trong ngày.
Hôm nay 12 tháng 7, Công an tỉnh Bình Phước đang phối hợp với Công an huyện Đồng Phú.
Điều tra làm rõ vụ án mạng nghiêm trọng do mâu thuẫn trong lúc nhậu vì chiếc loa kẹo kéo.
Khiến một người tử vong vào chiều hôm qua.
Nạn nhân được xác định là Nguyễn Thanh Sang, 50 tuổi, ngụ xã Tân Tiến, huyện Đồng Phú.
Trước đó Sang cùng với Hứa Hoàng Ngọc, 48 tuổi, ngụ xã Tân Tiến.
Cùng một số người khác tổ chức ăn nhậu tại nhà ông Hồ Hoàng Phi, 64 tuổi.
Ở ấp Minh Hòa, xã Tân Tiến, huyện Đồng Phú.
Trong lúc nhậu, giữa Ngọc và Sang xảy ra mâu thuẫn về chuyện chiếc loa kẹo kéo.
Trong lúc cãi nhau, Ngọc vào trong nhà lấy một cây kéo.
Chạy ra đâm vào người Sang khiến nạn nhân gục tại chỗ.
Thấy Sang nằm bất động dưới đất, chủ nhà và những người bạn cùng ngồi nhậu.
Nhanh chóng đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Tuy nhiên do vết thương quá nặng, Sang đã tử vong trên đường tới bệnh viện.
Tại hạt kiểm lâm Vũng Tàu Phú Mỹ và Ban Quản lý rừng phòng hộ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam 2 tháng đối với 4 cán bộ.
Trong đó có hai cán bộ là hạt kiểm lâm Vũng Tàu, Phú Mỹ.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Đó là Lê Văn Sinh, Nguyễn Kim Bình và hai cán bộ thuộc Ban Quản lý rừng phòng hộ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Là Tạ Thanh Tùng và Trần Xuân Hưởng.
Đều là những người được giao trực tiếp quản lý rừng trên địa bàn thị xã Phú Mỹ.
Có liên quan đến vụ án phá rừng phòng hộ trên núi Thị Vải, thị xã Phú Mỹ.
Khu đất rừng phòng hộ này có chức năng chống xói mòn, bảo vệ nguồn nước ngầm.
Do Ban Quản lý rừng phòng hộ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu quản lý.
Tổng giá trị thiệt hại của vụ việc là hơn 170 triệu đồng.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng do xe tải không làm chủ tốc độ.
Đã đâm xe khách làm ba người tử.
Vong, 8 người bị thương ở tỉnh Khánh Hòa vào đêm 11 tháng 7.
Vào chiều ngày hôm nay 12 tháng 7, đại diện Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.
Và Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã có mặt tại hiện trường chỉ đạo khắc phục hậu quả vụ tai nạn.
Qua kiểm tra xác định tài xế xe tải Đỗ Tiên Điệp, chú tại tỉnh Nam Định.
Có nồng độ cồn trong máu, đồng thời chiếc xe tải chở hàng quá tải trọng cho phép.
Tại thời điểm xảy ra tai nạn.
Theo trích xuất dữ liệu từ thiết bị giám sát hành trình.
Chiếc xe tải mang biển kiểm soát 72C 12822 do tài xế này điều khiển.
Trước thời điểm xảy ra tai nạn đang lưu thông với tốc độ 77 km một giờ nằm trong giới hạn quy định.
Tuy nhiên, trước thời điểm đó không ít lần chiếc xe đã vượt quá tốc độ cho phép.
Theo nhận định ban đầu của Công an tỉnh Khánh Hòa, do không chú ý quan sát.
Nên tài xế Đỗ Tiên Điệp không làm chủ được tốc độ đã đâm vào đuôi xe khách gây ra vụ tai nạn trên.
Hiện nguyên nhân cụ thể của vụ tai nạn đang được điều tra làm rõ.
Vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Đã hoàn tất điều tra, chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố Nhâm Hoàng Khang, sinh năm 1987, trú tại quận Tân Bình về tội cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an nhận được đơn tố cáo Nhâm Hoàng Khan.
Đã đột nhập nắm các dữ liệu bằng chứng của một trang web cờ bạc.
Rồi quay sang đe dọa sẽ tố cáo các sai phạm đến cơ quan chức năng. Khang.
Chủ nhân trang web xe phạm nói trên phải chuyển 500 triệu đồng vào tài khoản của mình.
Sau nhiều lần bàn bạc, Khang đồng ý nhận 400 triệu đồng và tiền đã được chuyển.
Từ đơn tố cáo của tội phạm vào tháng 7 năm 2021, Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp.
Với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Bộ Công an.
Xác minh làm rõ nội dung trên.
Sau đó, cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Khang.
Khi đang ở thành phố Cần Thơ.
Sau đó Bộ Công an đã chuyển hồ sơ vụ án cho cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Tp hcm để điều tra.
Nhâm Hoàng Khang sống và làm việc tại tp hcm, được biết đến là lập trình viên nổi tiếng.
Vào đầu năm 2021, Khang gây chú ý vì liên quan đến việc ồn ào trên mạng xã hội.
Với những tuyên bố lấy được các sao kê tài khoản ngân hàng của các cá nhân.
Quỹ từ thiện liên quan đến bà Nguyễn Phương Hằng.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Vào chiều ngày hôm nay 12 tháng 7, Hội đồng.
Xét xử Tòa án Nhân dân cấp cao tiếp tục xét xử phúc thẩm cựu Chủ tịch Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Trong vụ tạo điều kiện cho công ty Nhật Cường trúng thầu các gói thầu số hóa dữ liệu.
Của Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội.
Sau hơn một ngày xét xử, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Trình bày quan điểm cho rằng bị cáo Nguyễn Đức Trung chỉ thừa nhận có mối quan hệ bình thường.
Với Bùi Quang Huy, tổng giám đốc công ty Nhật Cường.
Nhưng từ lời đề nghị của Huy, ông Trung đã ba lần gọi điện cho cấp dưới.
Là cựu giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Văn Tứ yêu cầu dừng thầu.
Điều này đã tạo điều kiện cho công ty Nhật Cường trúng hai gói thầu số hóa ở Hà Nội.
Do đó, tòa sơ thẩm tuyên ông Trung lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Là không oan và mức án 3 năm là phù hợp.
Tuy nhiên, tại phiên tòa phúc thẩm, ông Trung và gia đình cung cấp một số bằng khen.
Giấy khen và ba bộ hồ sơ thể hiện đang bị bệnh ung thư trực tràng di căn phổi.
Nhận định đây là những tình tiết giảm nhẹ mới nên Viện Kiểm sát đề nghị tòa xem xét chấp nhận.
Một phần kháng cáo để giảm nhẹ hình phạt cho ông Trung.
Hai bị cáo khác là Phạm Thị Thu Hường và Phạm Thị Kim Tuyến.
Cựu cán bộ phòng đăng ký kinh doanh Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Cũng được đề nghị giảm nhẹ hình phạt do đã nộp thêm tiền bồi thường thiệt hại.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh mở phiên tòa xét xử sơ thẩm lần 2.
Đối với bị cáo Nguyễn Trần Hoàng Phong, 34 tuổi, ngụ quận Gò Vấp.
Về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ khiến người chạy xe Grab tử vong.
Nữ tiếp viên hàng không mang thương tật 79.
Tại phiên tòa, Phong khai ngày 30 tháng 1 năm 2020, Phong dùng giấy phép lái xe giả thuê xe Mercedes.
Tự lái chở theo bốn người khác đi từ tầng hầm tòa nhà chung cư ở phường 2 quận Tân Bình.
Đến ngã tư Hoàng Minh Giám, quận Phú Nhuận.
Do không làm chủ được tốc độ nên khi đến trước số 123 Hồng Hà, phường 9 Phú Nhuận.
Xe của Phong lao sang trái làn đường, tông vào xe máy do ông Lê Mạnh Thường lái xe Grab.
chở chị Nguyễn Thị Bích Hường đang chạy hướng ngược lại.
Hậu quả ông Thường tử vong tại bệnh viện, chị Hường mang thương tật 79%.
Phong đến cơ quan công an đầu thú, kết quả kiểm tra ma túy xác định Phong dương tính.
Phong khai 2 ngày trước, Phong đi quán bar có bạn mời nước uống.
Phong cho rằng trong ly nước có ma túy. Về trách nhiệm dân sự, bị cáo Phong đồng ý bồi thường 417 triệu đồng.
Theo yêu cầu từ phía gia đình tài xế xe Grab đã bồi thường trước 60 triệu đồng.
Còn đối với chị Hường, trước đây chị yêu cầu bồi thường hơn 1 tỷ 400 triệu đồng.
Nay chị yêu cầu bồi thường thêm chi phí dự kiến sắp tới phẫu thuật 300 triệu đồng.
Trừ đi 60 triệu đồng đã nhận, yêu cầu Phong bồi thường hơn 1 tỷ 600 triệu đồng.
Đối với yêu cầu này, Phong chỉ đồng ý bồi thường 1 tỷ 400 triệu đồng, không đồng ý chi phí phát sinh.
Trước đó, tháng 12 năm 2020, Phong bị Tòa án Nhân dân quận Phú Nhuận tuyên 7 năm 6 tháng tù.
Tuy nhiên, tháng 4 năm 2021, cấp phúc thẩm đã hủy toàn bộ bản án sơ thẩm để điều tra xét xử lại.